Xin kính chào quý vị. Mở đầu là thông tin về tình hình dịch bệnh COVID-19.
Thưa quý vị, bản tin 6 giờ sáng ngày hôm nay của Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19 cho biết.
Có 4 ca mắc mới COVID-19 trong cộng đồng ghi nhận tại Hải Dương và Gia Lai.
Cụ thể, tỉnh Gia Lai ghi nhận một bệnh nhân liên quan đến ổ dịch tại huyện Iapa, tỉnh Gia Lai.
Tỉnh Hải Dương ghi nhận 3 bệnh nhân liên quan đến ổ dịch tại huyện Cẩm Giàng của tỉnh Hải Dương.
Theo tin từ Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC Hà Nội, kết quả xét nghiệm lần 2 của cô trò ở khu cách ly tập trung.
Tại trường tiểu học Xuân Phương, quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội đã âm tính với SARS-CoV-2. Chuyển sang một thông tin khác.
Ngay sau khi xác định một nam nhân viên sân bay Tân Sơn Nhất có kết quả xét nghiệm dương tính với COVID-19.
Lãnh đạo Bộ Y tế đã đề nghị Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 thành phố Hồ Chí Minh lập ngay đoàn kiểm tra công tác.
Phòng chống dịch tại sân bay Tân Sơn Nhất vào ngày hôm nay.
Theo đó, nội dung kiểm tra xem sân bay có thành lập ban chỉ đạo phòng chống dịch hay không.
Có các tiểu ban đảm bảo an ninh giám sát, tiêu trùng khử độc, tuyên truyền và kế hoạch triển khai.
Phòng chống dịch đón chuyến bay và hành khách qua sân bay và phòng chống dịch cán bộ nhân viên hay không.
Mặt khác, tp hcm kiểm tra kỹ xác định có cần cách ly khu nào trong sân bay hay không.
Cần thiết thì khoanh vùng diện hẹp nơi nhân viên sân bay Tân Sơn Nhất mắc Covid 19 làm việc.
Nếu đánh giá có nguy cơ, nếu không cách ly thì tiêu độc khử trùng những nơi bệnh nhân đi qua trong 24 giờ.
Mới cho hoạt động lại và đưa ekip mới vào làm việc.
Được biết hiện nay sân bay Tân Sơn Nhất có ban chỉ đạo phòng chống dịch Covid 19.
Nhưng do người bên y tế đứng đầu, sân bay sẽ kiện toàn lại ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín.
Theo đó, người đứng đầu phải là giám đốc cảng vụ miền Nam.
Qua rà soát trong phòng chống dịch vừa qua, đại diện sân bay cho biết sân bay không có sai sót gì.
Từ khi xuất hiện dịch, việc phát hiện nhân viên sân bay Tân Sơn Nhất nhiễm Covid 19.
Là bằng ra soát, bằng xét nghiệm sàng lọc.
Cách ly nhanh những trường hợp tiếp xúc gần với người nhiễm bệnh và cách ly các trường hợp nhập cảnh từ nước ngoài.
Biện pháp này cũng đang được thực hiện rất triệt để trong đợt bùng phát dịch mới lần này.
Tại thành phố Chí Linh của tỉnh Hải Dương, chính quyền đã tổ chức 32 khu cách ly y tế tập trung.
Và hiện tại đang thực hiện cách ly hơn 6.000 người trong diện F1.
Và để hiểu hơn về cuộc sống của người dân trong các khu cách ly, xin mời quý vị cùng theo dõi phóng sự sau đây.
Đây là điểm cách ly tập trung đặt tại trường tiểu học Cộng Hòa, thành phố Chí Linh.
Ở đây đang thực hiện cách ly 348 nhân viên công nhân công ty ATEC trong khu công nghiệp Cộng Hòa.
Tại các khu cách ly tập trung, vấn đề được thành phố Chí Linh đặc biệt quan tâm là chăm lo đời sống cho những người cách ly.
Ngay sau khi trường tiểu học Cộng Hòa được trưng dụng làm nơi cách ly y tế tập trung phòng chống dịch COVID-19.
Ban giám hiệu và cán bộ giáo viên nhà trường đã khẩn trương chuẩn bị các điều kiện để đón người cách ly.
Chúng tôi đã phải huy động cán bộ giáo viên là tới vệ sinh rồi là thu dọn các cái phòng ốc và trang thiết bị.
Và hôm sau thì khi chính thức là chúng tôi được thông báo là sẽ có các đoàn xe là chở khoảng 350 đến 400 công dân đến.
Thì chúng tôi đã huy động cán bộ giáo viên là mặc trang phục đầy đủ và theo đúng quy định để sẵn sàng đón tiếp.
Chúng tôi đã phân kịch bản là các bộ phận để hướng dẫn các công dân về phòng theo quy định.
Và đảm bảo là khoảng cách từ.
8 đến 10 công dân trong một phòng.
Mỗi ngày trôi đi, nhịp sống trong khu cách ly này vẫn diễn ra bình thường.
Mọi người đến đây đều được chăm lo chú đáo mọi mặt.
Ai có nhu cầu vẫn có thể tham gia các hoạt động chung như luyện tập thể dục thể thao.
Nhưng phải tuân thủ khoảng cách an toàn và các quy định phòng chống dịch.
Những người cách ly ở đây cũng rất có ý thức trong việc giữ gìn vệ sinh chung.
Và yên tâm đón Tết trong khu cách ly tập trung với mong muốn thành phố và cả tỉnh, cả nước sớm vượt qua đại dịch.
Tất cả mọi anh em trong này nói chung là tư tưởng anh em đều ổn định.
Cuộc sống được ăn uống cũng như là sinh hoạt đầy đủ, không có thiếu thốn gì cả.
Tư tưởng anh em, tất cả anh chị em hơn 300 con người ở đây nói chung là.
Tư tưởng đều thoải mái và yên tâm để cách ly.
Ăn uống thì là ở trong khu cách ly thì mọi người vẫn cung cấp đầy đủ 3 bữa.
Sáng, trưa và tối ạ.
Và ngoài những thời gian mà ăn uống.
Ngủ nghỉ thì bọn em, tất cả mọi người trong khu cách ly đều ý thức được là.
Dọn vệ sinh buổi sáng và buổi chiều.
Ngoài những thời gian mà dọn vệ sinh khu ăn ngủ nghỉ của mình.
Thì còn khu nhà vệ sinh và khu sân.
Với tinh thần chủ động, linh hoạt và phương châm bốn tại chỗ.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 thành phố Chí Linh đã phân công trách nhiệm cụ thể.
Rõ ràng cho cán bộ nhân viên phụ trách và làm nhiệm vụ tại tất cả 32 điểm.
Cách ly tập trung.
Yêu cầu đặt ra là phải chăm lo cuộc sống sinh hoạt cho những người được cách ly.
Trong điều kiện tốt nhất có thể.
Bên cạnh việc đảm bảo nhu cầu ăn, ở, ngủ, nghỉ.
Thì vấn đề đặc biệt lưu tâm là đảm bảo phòng chống dịch.
Không để xảy ra tình trạng lây chéo trong khu vực cách ly.
Cán bộ y tế tiến hành đo thân nhiệt, kiểm tra sức khỏe nhiều lần mỗi ngày.
Tích cực tuyên truyền, hướng dẫn những người cách ly ăn ở hợp vệ sinh.
Khi sống trong môi trường đặc biệt, trang bị cho họ những kiến thức để tự phòng tránh dịch bệnh. Vâng, Tết Nguyên đán đang cận kề, trong khi dịch Covid-19 thì đang có những diễn biến phức tạp khiến chính quyền và người dân các địa phương đều phải chủ động các biện pháp phòng ngừa, đặc biệt là việc quản lý người nhập cảnh vào địa phương. Cùng với các địa phương khác thì Công an tỉnh Khánh
Cũng đang tập trung thực hiện tốt công tác quản lý xuất nhập cảnh nhằm kịp thời phát hiện, xử lý nghiêm hành vi đưa người khác nhập cảnh trái phép vào địa phương. Qua công tác quản lý nắm tình hình bằng các biện pháp nghiệp vụ.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Khánh Hòa.
Phối hợp với đơn vị nghiệp vụ và công an tỉnh Thừa Thiên Huế bắt giữ hai đối tượng.
Có hộ khẩu thường trú ở tỉnh Thừa Thiên Huế và tỉnh Quảng Ninh.
Để điều tra hành vi đưa người khác nhập cảnh trái phép vào Việt Nam.
Thủ đoạn của các đối tượng là móc nối với đối tượng ở nước ngoài.
Đưa người nhập cảnh trái phép vào Việt Nam qua đường mòn, lối mở.
Sau đó dùng ô tô đưa sâu vào các tỉnh nội địa.
Quá trình điều tra, ngày 27 tháng 1 năm 2021 thì chúng tôi đã phối hợp với Công an tỉnh Thừa Thiên Huế phá chuyên án bắt gọn cái nhóm đối tượng là người Việt Nam có hành vi móc nối với số đối tượng bên ngoài, tổ chức đường dây đưa.
Người nước ngoài nhập cảnh trái phép qua các cái đường mòn, lối mở ở khu vực biên giới vào Việt Nam. Thì kết quả đấu tranh ấy, thì các đối tượng đã thừa nhận cái hành vi phạm tội của mình. Và hiện nay thì cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Khánh Hòa đang tiếp tục mở rộng điều tra.
Củng cố vững chắc chứng cứ để xử lý nghiêm các đối tượng theo đúng quy định pháp luật.
Để chủ động phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Một trong những biện pháp được ban giám đốc công an tỉnh Khánh Hòa tập trung chỉ đạo thực hiện quyết liệt.
Là công tác quản lý xuất nhập cảnh, đặc biệt trong dịp Tết Nguyên đán.
Lượng người trở về tỉnh Khánh Hòa tăng cao.
Bên cạnh những trường hợp tuân thủ các quy định của pháp luật khi nhập cảnh.
Vẫn còn có những trường hợp người nước ngoài cũng như người Việt Nam ở nước ngoài.
Cố tình nhập cảnh trái phép về Việt Nam dưới sự tiếp tay của các đối tượng trong nước.
Đây là hành vi nguy hiểm, có nguy cơ rất cao làm lây lan dịch bệnh trong cộng đồng.
Phòng quản lý xuất nhập cảnh sẽ thực hiện nghiêm các chỉ đạo của Ủy ban nhân tỉnh.
Cũng như của ban giám đốc công an tỉnh về công tác phòng chống dịch Covid-19.
Phòng PA08 sẽ phối hợp với công an các đơn vị địa phương tăng cường quản lý xuất nhập cảnh.
Cư trú hoạt động của người nước ngoài, công dân Việt Nam ở nước ngoài về tỉnh.
Để phục vụ công tác phòng chống dịch Covid-19, tăng cường công tác kiểm tra.
Phát hiện các trường hợp nhập cảnh trái phép, kể cả người nước ngoài và người Việt Nam.
Và những người nước ngoài mà nhập cảnh Việt Nam và người Việt Nam ở nước ngoài về.
Nhưng không đăng ký khai báo tạm trú theo quy định. Thì đối với những.
Trường hợp này thì phòng quản lý xuất cảnh sẽ tham mưu ban giám đốc để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Thời gian tới, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Khánh Hòa tiếp tục phối hợp chặt chẽ với công an các đơn vị địa phương.
Tăng cường công tác nắm tình hình, thực hiện tốt công tác nắm hộ, nắm người.
Tổ chức tốt công tác quản lý nhà nước trên lĩnh vực xuất nhập cảnh.
Chủ động công tác điều tra, xác minh, phát hiện kịp thời hành vi tổ chức đưa người nước ngoài.
Cũng như người Việt Nam.
Nhập cảnh trái phép vào Việt Nam để xử lý nghiêm theo đúng quy định pháp luật.
Hiện nay tình hình dịch bệnh covid 19 có diễn biến phức tạp.
Chung với thời điểm người dân cả nước chuẩn bị đón Tết Nguyên đán Tân Sửu.
Để đấu tranh xử lý hiệu quả với hành vi đưa người khác nhập cảnh trái phép vào Việt Nam.
Bên cạnh sự vào cuộc và xử lý quyết liệt của cơ quan công an.
Thì mỗi người dân, đặc biệt là các cơ sở kinh doanh lưu trú.
Cần thực hiện nghiêm các quy định của pháp luật và của cả ngành y tế.
Tích cực phối hợp hỗ trợ lực lượng công an và chính quyền địa phương.
Trong việc phát hiện xử lý các trường hợp vi phạm.
Qua đó góp phần chung tay phòng chống dịch bệnh COVID-19 một cách hiệu quả.
Phòng Cảnh sát cơ động Công an tỉnh Tiền Giang phối hợp với Trung đoàn Cảnh sát cơ động Đông Nam.
Thành phố Hồ Chí Minh và công an huyện Chợ Gạo tiến hành kiểm tra, phát hiện và bắt quả tang.
Hàng chục đối tượng đang tổ chức đánh bạc.
Lực lượng công an đã bắt quả tang 15 đối tượng đang đánh bạc ăn thua bằng tiền.
Dưới hình thức đá gà tại khu đất trống trên địa bàn ấp An Lạc A.
Xã Lương Hòa Lạc, huyện Chợ Gạo.
Tạm giữ vật chứng gồm 12 con gà đá, 33 cặp cửa sắt, 13 điện thoại di động.
Xe mô tô, một số dụng cụ dùng để tổ chức đá gà và gần 40 triệu đồng.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.